Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết, bệnh nhân Lường Văn Hoàng là nạn nhân bị thương còn sống sót trong vụ thảm án khiến 6 người thương vong ở xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên vẫn đang trong tình trạng nguy hiểm và hiện đang được các bác sĩ tích cực điều trị theo dõi.
Theo đó, tình trạng bệnh nhân Lường Văn Hoàng khi nhập viện bị đứt khí quản, chấn thương nặng vùng đầu, mặt cổ, vỡ xương trán, tụ máu trong, chấn thương sọ não và phải trải qua nhiều ca phẫu thuật.
Tuy nhiên vì bị nhiều vết thương phức tạp nên bệnh nhân hiện vẫn trong tình trạng hôn mê, phải thở máy và hiện vẫn đang được các bác sĩ tích cực điều trị và theo dõi.
Bên cạnh đó, ngày 27 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Chín về tội giết người.
Như tin đã đưa trước đó, vào khoảng 5 giờ ngày 26 tháng 12, đối tượng Hoàng Văn Chín, sinh năm 1976, trú tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, đã gây ra vụ án nghiêm trọng.
Khiến 5 người tử vong và một người bị thương nặng.